Trong khi đó, trên báo Thời nay số ra ngày hôm nay nêu thông tin thiếu thước đo cho điểm sàn.
Từ ngày 1 tháng 8, Thanh tra Giáo dục và Đào tạo bắt đầu thanh tra điều kiện bảo đảm chất lượng tuyển sinh tại 4 trường đại học.
Đây là những trường từng công bố điểm sàn mức thấp dưới 14 điểm.
Như vậy, đến mùa tuyển sinh năm nay, không chỉ các trường đại học mà đến ngay cả Bộ Giáo dục và Đào tạo vẫn loay hoay với điểm sàn.
Ngăn chặn lạm thu trong trường học, không để trị bệnh kiểu ngắt ngọn là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Lao động.
Số ra ngày hôm nay.
Bước vào năm học mới, nỗi lo các trường lạm thu lại ám ảnh không chỉ với phụ huynh học sinh mà ngay cả các cấp quản lý cũng đau đáu không yên.
Liên tiếp ban hành các văn bản quy định các khoản tiền được thu, không được thu.
Thế nhưng lại có ý kiến cho rằng các văn bản quy định ấy thực chất chỉ là biện pháp cắt ngọn trong lúc nước sôi lửa bỏng, chứ không thể trị được tận gốc vấn đề.
Các trường có nhiều cách lách luật để thu và sẽ không thể nào dễ kiểm soát hết.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2 báo Lao động.
Trong khi đó, trên báo Thanh Niên lại bày tỏ quan điểm lo lắng sự độc quyền trong việc đầu tư sân bay Long Thành.
Sau đề xuất giao nhà ga T3 Tân Sơn Nhất cho Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV làm chủ đầu tư, gặp nhiều ý kiến phản đối.
Bộ Giao thông Vận tải lại vừa tiếp tục đề xuất giao cho ACV đầu tư xây siêu sân bay Long Thành.
Tác giả bài viết cũng dẫn chứng là Thủ tướng đã nhiều lần nhấn mạnh chủ trương mở cửa bầu trời, xã hội hóa hạ tầng sân bay.
Thế nhưng thực tế thì hầu hết các dự án mở rộng, sửa chữa, thậm chí là xây mới sân bay, Bộ Giao thông Vận tải cũng đều đề xuất giao cho ACV.
Các chuyên gia cho rằng để bảo đảm công bằng thì không nên chỉ định thầu mà nên đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
Khai thác cảng bằng vốn doanh nghiệp theo hình thức đối tác công tư là phù hợp nhất.
Thưa quý vị, từng được đánh giá là một trong những chính sách nhân văn nhất của Luật Nhà ở 2000.
Thế nhưng chỉ vài năm sau khi thực hiện thì chính sách nhà ở xã hội lại bộc lộ những vướng mắc.
Trong khâu thực hiện mà còn vướng ở chính tư duy về chính sách này.
Gỡ vướng mắc cho một chính sách nhân văn là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Đại biểu Nhân dân số ra hôm nay.
Chiến lược phát triển nhà ở quốc gia đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 được chính phủ ban hành năm 2000.
Trong đó một mục tiêu chính là đến năm 2020, xây dựng thêm ít nhất 12,5 triệu m2 sàn nhà ở xã hội.
Hướng tới tầng lớp dân cư có thu nhập thấp tại các khu vực đô thị.
Cơ sở pháp lý.
Cơ chế chính sách ưu đãi hỗ trợ thực hiện mục tiêu này không thiếu ở cả cấp độ quốc gia và cấp độ địa phương.
Thế nhưng tính đến thời điểm này, khi chỉ còn hơn một năm nữa để thực hiện chiến lược.
Thì thực tế mục tiêu nhà ở xã hội cũng mới chỉ đạt khoảng 33%.
Thưa quý vị, tình trạng khai thác trái phép các tài nguyên thời gian qua đã để lại nhiều hậu quả nghiêm trọng khi mùa mưa bão đến.
Báo Lao động nêu thông tin Bắc Kạn núp bóng thăm dò để khai thác vàng.
Tác giả bài viết thì cũng cho biết là lãnh đạo Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bắc Kạn từng nhấn mạnh rằng.
Đơn vị thăm dò cần tuân thủ đúng đề án đã được chính thức phê duyệt.
Không làm ảnh hưởng đến môi trường sống và sản xuất của bà con.
Đặc biệt là không lợi dụng đề án để khai thác và chế biến khoáng sản trái phép.
Thế nhưng thực tế thì lại không như vậy.
Tại thôn Mạn, xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm, các dấu hiệu vàng tặc mượn danh thăm dò vàng gốc đã tồn tại suốt nhiều năm qua.
Địa bàn thăm dò vàng của doanh nghiệp nằm giữa bản người Mông, giáp danh xã Sơn Lộ, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Được biết là đề án đánh giá tiềm năng quặng vàng gốc tại thôn Khuổi Mạn được khởi động từ năm 2000.
Đáng nói là thái độ của những người làm việc trong khu vực thăm dò quặng vàng gốc rất đề phòng.
Nhân công ở đây thì cũng rất kín miệng, cũng chỉ cho biết là họ đang thăm dò tìm vàng.
Vận hành máy móc phải đào sâu cả trăm mét vào trong núi.
Còn trên báo Hà Nội Mới số ra hôm nay lại phản ánh.
Úng ngập khu vực nội thành Hà Nội mùa mưa bão vẫn chưa hết nỗi lo.
Từ đầu mùa mưa bão năm 2019 đến nay, Hà Nội đã hứng chịu nhiều trận mưa lớn.
Mà mới nhất là đợt mưa do hoàn lưu cơn bão số 3 gây úng ngập cục bộ tại một số tuyến phố nội đô.
Tính đến thời điểm này, mùa mưa bão mới đi qua 1/3 chặng đường và nỗi lo úng ngập cục bộ thì vẫn thường trực.
Chủ động ứng phó chống úng ngập khu vực nội thành, đưa nước thoát về các nguồn tiêu nhanh nhất có thể.
Là yêu cầu cấp thiết được thành phố đặt ra trong thời gian tới.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.